Đây là nhánh cuối cùng của công trình cầu vượt hình chữ N tại vòng xoay Nguyễn Thái Sơn thuộc hai quận Gò Vấp và Phú Nhuận, được đưa vào sử dụng sau hơn 10 tháng tạm ngưng vì vướng giải phóng mặt bằng.
Nhánh cầu có tổng chiều dài hơn 367 m với hai làn xe lưu thông một chiều từ đường Nguyễn Kiệm và hướng ngã tư Phú Nhuận đến đường Nguyễn Thái Sơn.
Khu quản lý giao thông đô thị số 3 cho biết đang phối hợp cùng Ủy ban nhân dân quận Gò Vấp thỏa thuận đền bù với những hộ dân còn lại để sớm có mặt bằng thi công hạng mục phụ.
Nhánh cầu được thông xe trước dịp Tết Nguyên đán, phần nào tạo sự thông thoáng cho các phương tiện khi lưu thông vào sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất trong những ngày nghỉ lễ.
Toàn bộ công trình cầu vượt vòng xoay Nguyễn Thái Sơn, Nguyễn Kiệm được thiết kế xây dựng bằng kết cấu thép.
Đây là một trong 6 dự án trọng điểm của Thành phố Hồ Chí Minh có tổng mức đầu tư 504 tỷ đồng nhằm giải quyết kẹt xe khu vực sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất.